Trước sự truy bắt giáo diết của lực lượng công an, vào chiều ngày hôm nay, đối tượng cầm đầu sới bạc lớn Đào Thế Hồng.
Chú tại huyện Quỳ Hợp của tỉnh Nghệ An đã ra đầu thú. Được biết là Đào Thế Hồng đã có 9 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, giết người và đánh bạc.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 18 tháng 10 tại khu vực đồi keo xóm Châu Thành, xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Hơn 60 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Quỳ Hợp đã triển khai tiến hành khống chế sới bạc, bắt giữ 19 đối tượng.
Tổng số tiền thu giữ là hơn 400 triệu đồng, hai xe ô tô, 17 điện thoại di động.
Vào ngày 20 tháng 10, ban chuyên án tổ chức hai tổ công tác thi hành lệnh khám xét chỗ ở đối tượng cầm đầu Đào Thế Hồng và bắt giữ Đào Xuân Tân là con trai Hồng.
Khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.